Sáng ngày 7 tháng 9, Thành đoàn Đà Nẵng tổ chức lễ tuyên dương giải thưởng Chi đoàn và gương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Đồng thời tổng kết đợt hoạt động 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, Thành đoàn Đà Nẵng đã tổ chức tuyên dương 20 chi đoàn, 24 gương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Và 10 tập thể có thành tích xuất sắc trong đợt hoạt động kỷ niệm 50 năm thực hiện di trúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Qua đợt hoạt động, các cấp bộ đoàn thành phố Đà Nẵng đã tổ chức 116 buổi học tập chuyên đề.
Hai buổi tọa đàm, diễn đàn về di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh và tấm gương tư tưởng đạo đức của người.
Thu hút gần 27 lượt đoàn viên tham gia.
Bên cạnh đó, triển khai 3 công trình cấp thành phố, 256 công trình thanh niên làm theo lời Bác cấp huyện và cấp cơ sở.